Liên quan đến vụ lật ghe trên sông Thu Bồn làm 5 người tử vong mà chúng tôi đã đề cập.
Trưa nay, lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến hiện trường vụ lật ghe.
Đồng thời đến thăm, động viên gia đình các nạn nhân trong vụ lật ghe này.
Được biết đến cuối giờ chiều nay, lực lượng cứu hộ đã tìm được thi thể ba nạn nhân.
Và đang tổ chức tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã đến thăm hỏi, động viên.
Chia sẻ sự đau thương, mất mát của các gia đình có nạn nhân tử vong.
Trong vụ tai nạn sớm vượt qua nỗi đau để tiếp tục làm ăn, ổn định cuộc sống.
Đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho rằng vụ tai nạn lật ghe lần này.
Cũng tương tự như vụ việc xảy ra cách đây 2 tháng tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Các nạn nhân cũng đi trên phương tiện dân sinh, không có áo phao.
Và những dụng cụ cứu sinh nên mới dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Hiện nay các chế tài xử phạt phương tiện giao thông đường thủy không đảm bảo an toàn còn rất nhẹ.
Đây cũng là nguyên nhân khiến người dân chủ quan dẫn đến các vụ tai nạn.
Sắp tới, việc xây dựng nghị định mới với giao thông đường thủy cần phải cứng rắn hơn.